Ngày làm việc thứ 14 của kỳ họp thứ 7 được sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã điều hành phiên họp.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Với tỷ lệ 91,53% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Các đại biểu nhất trí cao với những quy định tại điều 17, 27 và 33.
Trong đó đối với điều 33 về tổ chức lao động cho phạm nhân.
Cho phép doanh nghiệp hợp tác với trại giam để tổ chức lao động cho phạm nhân.
Theo hướng doanh nghiệp tổ chức các khu sản xuất, điểm lao động ngoài trại giam.
Do doanh nghiệp bỏ vốn đầu tư, trực tiếp tổ chức sản xuất, quản lý. Trại giam phối hợp và đưa phạm nhân ra lao động.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy, pháp luật hiện hành cho phép trại giam tự mình.
Hoặc hợp tác với tổ chức cá nhân để tổ chức các khu lao động dạy nghề cho phạm nhân.
Các khu này phải do trại giam trực tiếp đứng ra tổ chức, thuộc phạm vi quản lý của trại giam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức xin ý kiến đại biểu Quốc hội về vấn đề này.
nhưng chưa đạt được 50 tổng số đại biểu Quốc hội đồng ý.
Nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho phép bỏ khoản 4 điều 33 của dự thảo luật trình Quốc hội.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Ngay sau khi biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
và luật sở hữu trí tuệ với 92,56% các đại biểu tán thành.